Tiếp tục cập nhật tình hình diễn biến dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, riêng trong ngày hôm qua có 12.756 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi do dịch covid mười chín từ trước đến nay là 132.815 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 16 triệu liều.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.
Và trong trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết Hà Nội ghi nhận 21 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó thì 9 ca tại cộng đồng và 12 ca trong khu cách ly, phân bố tại Đống Đa là 5 ca, Hoàn Kiếm 5 ca.
Hà Đông 3 ca, Hoàng Mai 3 ca, Gia Lâm 2 ca, Thanh Chỉ 1 ca, Thường Tín 1 ca và Long Biên 1 ca.
Vâng thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quyết định tiếp tục thực hiện tạm dừng.
Mọi hoạt động trên địa bàn thành phố cho đến.
8 giờ ngày 26 tháng 8.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 23 tháng 8 đến 8 giờ ngày 26 tháng 8, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tạm dừng mọi hoạt động.
Người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Trong thời gian này, thành phố cho phép những người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa thuộc các đơn vị.
Cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ được giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Với điều kiện hàng hóa là lương thực thực phẩm hàng thiết yếu.
Từ các đơn vị được phép hoạt động. Các shipper phải được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Có giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai định kỳ 3 ngày một lần, đảm bảo nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Có thẻ nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.
Sở Y tế sẽ có kế hoạch xét nghiệm covid mười chín phù hợp với từng khu vực.
Và Sở Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức thực hiện các phương án để đảm bảo lương thực thực phẩm cho người dân.
trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh, trong sáng nay ngày 21 tháng 8 tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh tại tp hcm.
Theo đó, Cục Cảnh sát Giao thông đã điều động cán bộ chiến sĩ chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các chiến sĩ đều đảm bảo về sức khỏe, được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine covid mười chín, xét nghiệm âm tính.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như lãnh đạo Bộ Công an về huy động tổng lực phòng chống dịch covid mười chín.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, số ca nhiễm tăng cao tại các tỉnh phía Nam.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông cần xác định tinh thần tiên phong trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông lưu ý, lực lượng chi viện cần tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Thực hiện nghiêm hướng dẫn khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Triển khai kế hoạch phối hợp với công an địa phương theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Thưa quý vị, từ nhu cầu về sử dụng các loại thuốc phòng bệnh, chữa bệnh liên quan tới hô hấp.
Đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao, các đối tượng sẽ lợi dụng để thu lợi bất chính.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm.
Vừa phát hiện và triệt xóa một đường dây sản xuất buôn bán thuốc điều trị covid mười chín giả trên địa bàn.
Vào ngày 20 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận.
Chở một thùng cắt tông chứa 150 hộp thuốc điều trị covid mười chín hiệu tephincodin.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường kiếm lời.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu.
Hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả, 2,5 kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm việc đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra và làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày mười 8 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không có nguồn gốc xuất xứ.
Tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ.
Thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười chín, 460 hộp thuốc tân dược hiệu sabutan, 700 hộp effigan.
Và nhiều thuốc tân dược, vitamin, viên sông mũi không có hóa đơn chứng tử.
Xin kính chào quý vị, mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay sẽ là thông tin đến từ Bộ Y tế.
riêng trong ngày hôm qua hai mươi tháng tám thì có mười hai bảy trăm năm mươi sáu
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi do dịch COVID-19 từ trước đến nay là 132.815 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 16 triệu liều.
Cũng theo Bộ Y tế, kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam ghi nhận 323.268 ca mắc COVID-19.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 3.288 ca nhiễm.
Và tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.
Chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.
Nhằm chủ động và tăng cường chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F0, góp phần điều trị giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung.
Các bệnh viện, giảm tỷ lệ người bệnh chuyển nặng và tử vong.
Mới đây thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã cho thành lập hàng trăm trạm y tế lưu động.
Và đến nay thì đã có hai trạm y tế lưu động đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh vừa đi vào hoạt động tại quận 3 và quận 7.
Đây là hai trong số gần 400 trạm y tế mà thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành lập để hỗ trợ các trường hợp F0 đang điều trị cách ly tại nhà.
Tại quận 3, trạm y tế lưu động đặt ở trung tâm văn hóa phường 11, địa chỉ số 933 đường Hoàng Sa.
Còn tại quận 7, trạm được đặt tại trường tiểu học Võ Thị Sáu, đường Đại Lộ, phường Tân Phong.
Được biết, nhân sự trạm thì có một bác sĩ và hai điều dưỡng được trang bị 4 máy tạo oxy, giường và bình oxy để hỗ trợ bệnh nhân khó thở.
Ngay sau khi nhận thông tin báo có F0 triệu chứng chuyển biến thì trạm sẽ đến tận nhà khám và tùy vào tình huống của bệnh nhân để xử lý.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 8 thì người dân thành phố Hồ Chí Minh thực hiện quy định về giãn cách xã hội, ai ở đâu ở yên đó.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly với tổ dân phố, khu phố ấp cách ly với khu phố ấp, phường xã thị trấn cách ly với phường xã thị trấn.
Người dân yên tâm là sẽ có lực lượng chức năng cung cấp thực phẩm đến tận nhà. Triển khai việc không phát phiếu đi chợ trong thời gian tới, thành phố đang chỉ đạo Sở Công Thương phối hợp với 24 quận huyện, thành phố Thủ Đức và triển khai xuống phường xã để thống kê số lượng cửa hàng tiện lợi, tiện ích cũng như khảo sát nhu cầu của người dân. Từ đó siết chặt hơn một bước không để người dân tự đi chợ mà tổ chức cung ứng theo hai hình thức.
Người dân tự trả tiền và được hỗ trợ miễn phí. Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong 2 tuần tới, lực lượng chức năng sẽ đảm bảo cung ứng hàng hóa, thực phẩm đến tận nhà cho từng người dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Minh Tuấn.
Sinh năm 1978, trú tại huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 19 tháng 8, nạn nhân lại chính là người quen của đối tượng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào.
Khoảng tháng 1 năm 2021, Nguyễn Minh Tuấn và chị B sống như vợ chồng nhưng không đăng ký kết hôn.
Đến tháng 6 năm 2021, do mâu thuẫn nên chị B bỏ về nhà cha mẹ ruột.
Tuấn đã nhiều lần đến tìm yêu cầu chị B quay lại nhưng không được đồng ý.
Tuấn cho rằng việc trên là do cha mẹ là bà Nguyễn Thị Nương và ông Phạm Văn Tiết ngăn cấm.
Tối ngày 19 tháng 8 vào lúc 21 h 55 phút, Tuấn đi xe đến nhà bà Nương và ra phía sau nhà lấy cây kéo.
Gặp và đâm nhiều nhát vào người ông Tiết làm ông bị thương nặng.
Tiếp đó Tuấn lên nhà đến chỗ bà Nương nằm ngủ, dùng kéo đâm bà Nương nhiều nhát làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi thực hiện hành vi xong, Nguyễn Minh Tuấn đến công an xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước đầu thú.
Một vụ tai nạn giao thông xảy ra vào sáng ngày 21 tháng 8 đã khiến một tài xế bị mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường tiến hành các phương án và giải cứu thành công cho nạn nhân.
Sự việc xảy ra vào khoảng 9 h 35 phút ngày 21 tháng 8.
Tài xế điều khiển xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 76584 di chuyển trên đường trên cao.
Theo hướng lưu thông Mai Dịch đến cầu Thăng Long.
Khi tham gia giao thông đã xảy ra va chạm với chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 29C 72476 đi phía trước cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến cho đầu ô tô tải phía sau bị.
Biến dạng, tài xế bị ngất, mắc kẹt bên trong cabin.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã nhanh chóng điều ba xe ô tô chuyên dụng cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tiến hành sử dụng phương tiện chuyên dụng banh cắt thủy lực để cứu nạn nhân.
Đưa ra ngoài và đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Qua xác minh ban đầu, hai nạn nhân đều có giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 còn hiệu lực.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đang tiến hành xác minh tố giác về tội phạm.
Đối với vợ chồng Trần Nguyễn Tường Vi sinh năm 1981, Huỳnh Như Hưng sinh năm 1989.
Trú tại tỉnh Đắk Lắc vì đã có hành vi mượn tiền của một số người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông.
Tổng số tiền là hơn 6 tỷ đồng nhưng không trả mà đã bỏ đi khỏi địa phương, không liên lạc được.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk xác định Trần Nguyễn Tường Vi.
Huỳnh Như Hưng hiện nay đã rời khỏi địa phương, đi đâu làm gì địa phương không biết và không liên lạc được.
Để phục vụ cho quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đề nghị vợ chồng Trần Nguyễn Tường Vi.
Huỳnh Như Hưng và những người có quyền lợi liên quan đến liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Để làm việc về nội dung tố giác trên. Địa chỉ liên hệ số 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Số điện thoại liên hệ 0694 389 176 hoặc 0977 826 006, gặp điều tra viên Linh Đức Tuấn để phối hợp điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy, nhất là ma túy tổng hợp.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như quán karaoke, vũ trường hay nhà nghỉ trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Có chiều hướng diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Phản ánh sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những gì còn lại sau một đêm bay lắc của một kíp dân chơi ở thành phố Tây Nguyên.
Cuộc chơi có lẽ chưa dừng lại nếu không bị lực lượng công an phát hiện.
Qua xét nghiệm nhanh, 8 thanh niên đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận đã sử dụng ma túy do một đối tượng trú tại xã Huống Thượng, thành phố Thái Nguyên mang đến.
Bất chấp các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín, bảy thanh niên này rủ nhau tụ tập hát karaoke.
Và sử dụng ma túy tại một quán hát trên địa bàn xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy tổng hợp trên địa bàn có chiều hướng gia tăng, chủ yếu là rơi vào độ tuổi thanh thiếu niên còn đang trong độ tuổi lao động, thậm chí có những thanh niên là đang là sinh viên ngồi trên.

6 tháng đầu năm đã phát hiện bắt giữ 666 đối tượng phạm tội các loại về ma túy.
Thu giữ gần 3.700 g heroin, trên 8.400 g ma túy tổng hợp.
Riêng thành phố Thái Nguyên phát hiện 26 vụ 56 đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Trong quán karaoke, vũ trường, nhà nghỉ.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cấp các ngành thì các gia đình, trường học cần tích cực quản lý giáo dục con em mình.
Tránh xa ma túy, không thử dù chỉ một lần, xây dựng lối sống lành mạnh, an toàn.
Chung tay cùng cộng đồng xây dựng một thế hệ tương lai của đất nước.
Thưa quý vị, tiếp tục duy trì và giữ vững lá chắn thép phòng dịch ở cửa ngõ là một nhiệm vụ quan trọng.
Được thực hiện xuyên suốt trong hơn 6 tháng qua tại thành phố Đà Nẵng.
Ở giai đoạn hiện nay thì khi thành phố áp dụng quy định nghiêm ngặt tận dụng triệt để thời gian 7 ngày vàng.
Để dập dịch thì tinh thần làm việc của lực lượng tại các chốt càng thêm quyết tâm.
Và ngăn chặn có hiệu quả các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tài xế này đã đến đi ra từ vùng có dịch, nhưng khi lưu thông qua chốt cửa ngõ phía Tây.
Vào cảng Tiên Sa đã không cung cấp đủ giấy tờ, phiếu xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Theo đúng quy định áp dụng đối với các phương tiện vận tải ra vào Đà Nẵng.
Mặc dù tài xế nhiều lần thuyết phục để được thông chốt, nhưng lực lượng chức năng kiên quyết.
Yêu cầu người điều khiển phương tiện quay đầu.

theo đúng quy định áp dụng đối với các phương tiện vận tải ra vào đà nẵng
Hiện nay Đà Nẵng vẫn đang duy trì 21 chốt kiểm soát dịch cửa ngõ.
Mỗi ngày lực lượng chức năng phải kiểm soát gần 10 lượt phương tiện.
Qua đó đã test nhanh và đưa đi cách ly tập trung hàng chục trường hợp có dịch tễ nghi ngờ nhiễm Covid-19.
Sau hơn 6 tháng được thiết lập.
Tổ công tác tại chốt luôn làm việc với cường độ cao cả ngày lẫn đêm.
Những vụ việc như trên đều được xử lý triệt để, chặn đứng nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm từ cửa ngõ.
Đây là một nhiệm vụ quan trọng lúc này.
Một số người dân là chưa nắm được hết các quy định, các chủ trương của thành phố.
Cũng như là hiểu nhưng lại tìm cách đối phó.
Thì thông qua cái công tác của chúng tôi thì chúng tôi luôn luôn là lịch sự lễ phép với nhân dân.
Tìm những cái cách nào dễ nhất để mà tuyên truyền giải thích cho người dân hiểu, nắm và đồng thời cũng xử lý.
Lập biên bản một số trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Để kiểm soát tất cả những phương tiện đi qua trên cái chốt C20 mà mình đang quản lý.
Thì nói chung là mình phải cố gắng làm sao đó nỗ lực hết mình để kiểm soát tất cả các phương tiện là không được sót phương tiện nào.
Để cho nó đảm bảo cho an toàn cho thành phố của mình nó được.
Lá chắn thép bảo vệ an toàn cuộc sống người dân không chỉ được xây dựng vững chắc từ bên ngoài mà còn ngay cả bên trong.
Những hình ảnh 200 tổ tuần tra lưu động như thế này trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội đã không còn mấy xa lạ với người dân thành phố.
Trong công tác tuần tra thì nhiều lúc thì gặp những đối tượng không chấp hành, bỏ chạy.
Anh em cũng phải là rượt đuổi theo trên nhiều tuyến đường rồi mới dừng lại để được kiểm tra.
Những rất nhiều đối tượng manh động sẵn sàng là chống trả lại cái lực lượng.
Mọi nỗ lực không ngừng nghỉ của chiến sĩ công an đều hướng đến mục tiêu kiểm soát dịch bệnh một cách sớm nhất có thể.
Vậy nên mỗi người dân lúc này cần tuân thủ ai ở đâu thì ở đó.
Ở nhà là góp phần chung tay cùng thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Do nhu cầu sử dụng các loại thuốc phòng bệnh chữa bệnh về đường hô hấp.
Đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa bệnh covid 19 tăng cao.
Nên các đối tượng đã lợi dụng để kinh doanh.
Buôn bán các mặt hàng này nhằm thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện triệt xóa một đường dây sản xuất.
Buôn bán thuốc điều trị covid mười chín giả trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận.
Sinh năm 1975, thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đồng bọn có dấu hiệu buôn bán thuốc tân dược không rõ nguồn gốc, thuốc tân dược giả.
Trong đó có một số loại thuốc khan hiếm trên thị trường hiện nay có chức năng hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8, trinh sát phát hiện Thuận chở một thùng cắt tông.
Nghi vấn có chứa thuốc tân dược giả nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện có 150 hộp thuốc điều trị covid mười chín hiệu Terpin Coden.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu.
Đem về sản xuất rồi bán ra thị trường để kiếm lời.

Cần thì họ báo mình, họ nói là tôi đặt cho tôi 50-30 chai rồi thì em mua về tôi dán lên vậy, chứ không phải chủ yếu là sản xuất. Nhưng mà sao tự nhiên mà người ta biết đến mình mà người ta đi mua cái loại thuốc đó? Tại vì em cũng đi buôn bán hàng dụng cụ lâu rồi, nên người ta mấy người cũng qua lại, bạn bè nó qua lại nó biết nó đặt. Khám xét khẩn cấp tại 3 địa điểm là nơi sản xuất, tàng trữ.
Buôn bán thuốc tân dược giả tại các quận Phú Nhuận, Tân Bình, quận 8.
Công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu, hơn 630 viên thuốc tân dược giả.
Các loại và công cụ, phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm rõ đối với 8 đối tượng khác.
Có liên quan để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường.
Tp hcm phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên.
và Đặng Khánh Dư làm chủ, thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười.
460 hộp thuốc tân dược hiệu Sabotan, 700 hộp F Faragan và nhiều thuốc tân dược.
vitamin, thuốc sương mũi, không có hóa đơn chứng từ.
Từ việc phát hiện khám phá đường dây sản xuất, buôn bán thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc nêu trên, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp hcm đã góp phần ngăn chặn kịp thời việc đưa số hàng giả này ra tiêu thụ trên thị trường.
Tin an ninh trật tự. Sáng nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Nguyễn Văn Tấu sinh năm 1939, trú tại ấp Phú Hòa B, xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo điều tra, Nguyễn Văn Tấu sinh sống chung một nhà cùng con gái ruột và con rể Đào Văn Dõng.
Khoảng 17 h ngày 12 tháng 8 năm 2021, Dõng và vợ xảy ra mâu thuẫn nên Dõng dọn đồ ra phía sau nhà để ngủ và uống rượu một mình.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, ông Dõng điện thoại cho vợ nhờ lấy đồ nhưng bị từ chối.
Đến khoảng 23 giờ, Giọng đứng trước nhà đập cửa kính và hăm dọa.
Giết chết ông Tấu và vợ mình.
Ông Tấu đã xuống nhà bếp lấy cây búa cầm thủ sẵn trên tay.
Khoảng 20 phút sau, nghĩ rằng Dõng sẽ đột nhập vào nhà nên ông Tấu cầm sẵn cây búa đứng đợi.
Khi Dõng vừa chui đầu vào nhà thì ông Tấu đã dùng búa đập nhiều nhát vào đầu khiến Dõng tử vong.
Sau đó ông Tấu đi đến cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, công an huyện Lai Vung của tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Hải để điều tra.
Vào ngày 31 tháng 7 năm 2021, tổ công tác phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân xã Phong Hòa, huyện Lai Vung.
Trong quá trình tuần tra phát hiện tại nhà một hộ dân ở ấp Tân Thạnh, xã Phong Hòa có 4 đối tượng đang tổ chức ăn nhậu.
Nên tiến hành nhắc nhở, yêu cầu giải tán để thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Vào thời điểm này, Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Văn Hải đã có lời nói thái độ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Hải còn nhiều lần tấn công một đồng chí trong tổ công tác nhưng được can ngăn kịp thời.
Đồng thời, Hải tiếp tục uy hiếp, hăm dọa, thách thức tổ công tác và đóng cửa nhà dù đã được mời về cơ quan công an làm việc.
Ngày 19 tháng 8, lực lượng tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Công an tỉnh Phú Yên.
Đã phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa tiến hành đột kích tụ điểm đánh bạc tại một ngôi nhà trên đường Lê Quý Đôn.
Phường 4 thành phố Tuy Hòa, tạm giữ 16 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 45 triệu đồng, 3 hộp bài 52 lá còn nguyên.
Nhiều bộ bài đã qua sử dụng và 8 xe mô tô.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy.